Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã họp để triển khai các biện pháp đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện giải ngân vốn đầu tư công trên địa bàn tỉnh.
Hòa Bình là tỉnh có tiến độ giải ngân thấp trong cả nước, mới chỉ đạt 35,5% kế hoạch.
Sau khi đánh giá tình hình, UBND tỉnh Hòa Bình đề ra các giải pháp.
Như điều chỉnh cắt giảm kế hoạch vốn của các dự án giải ngân thấp.
Hoặc không có khả năng thực hiện sang các dự án có khả năng giải ngân tốt.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo tiến độ 10 ngày một lần.
Phấn đấu đến ngày 30 tháng 9, tỷ lệ giải ngân sẽ đạt 60% và đạt 100% kế hoạch vốn được giao.